Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 20.
Đoạn qua địa bàn xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khiến 9 người thương vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đã khởi tố vụ án, tạm giữ Hoàng Văn Tính.
Tài xế xe Thành Bưởi để điều tra về hành vi gây tai nạn giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn này xảy ra vào khoảng 2 giờ 40 phút sáng nay. Hoàng Văn Tính điều khiển xe khách của nhà xe Thành Bưởi.
Chở theo 34 hành khách lưu thông trên quốc lộ 20 hướng Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến km số 48 xã Phú Vinh, huyện Định Quán đã đâm vào đuôi xe tải đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe khách tiếp tục lấn sang trái đâm trực diện vào ô tô 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh.
Chú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh khiến 4 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương, hai xe ô tô hư hỏng nặng.
Còn liên quan đến một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác xảy ra tại tỉnh Hà Giang khiến 6 người thương vong.
Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Giang cho biết, cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân ban đầu là do người điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát 23G1 15220 vượt xe không đảm bảo an toàn.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 9 tại km 60 800 trên tuyến quốc lộ 2 Hà Giang Tuyên Quang.
Xe máy biển kiểm soát 23D1 34349 chở ba người trên xe.
Với xe máy biển kiểm soát 23G1 15220 cũng chở theo ba người.
Hậu quả khiến hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong khi đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Quang.
Và ba người khác bị thương. Tất cả các nạn nhân đều còn rất trẻ.
Trận mưa lớn từ đêm 27 đến ngày 28 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Sơn La đã gây ra thiệt hại về người.
Và ảnh hưởng đến đời sống sản xuất, nhà cửa của nhân dân. Đặc biệt, nước lũ đã cuốn trôi 3 người.
Vào ngày 28 tháng 9 tại bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phù Yên, ba người gồm bà Hà Thị Liếng, bà Hà Thị Nà.
Và cháu Hà Hải Đăng đang đứng bên mép suối thì bất ngờ đất đá trên ta luy sạt xuống khiến ba người bị lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Phù Yên và các lực lượng chức năng khác cùng với hơn 100 người.
Đã triển khai biện pháp tìm kiếm người bị vùi lấp, lũ cuốn trôi. Đến ngày hôm nay đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân.
Hiện lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục bàn giao thi thể của các nạn nhân cho gia đình đưa về nhà lo hậu sự.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Trần Văn Việt và Trần Quốc Huy.
Cùng chú tại huyện Cao Lãnh để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Trước đó vào tháng 7 năm 2020, do mâu thuẫn trong lúc đánh bạc, nhóm của Huy và Việt cùng một số đối tượng có liên quan.
Đã bắt Phạm Hữu Trí, Nguyễn Văn Ngoãn Em và Nguyễn Văn Hạnh đến khu vực đất trống ở địa phận ấp 2 xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh.
Để hành hung và cướp tài sản với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố 8 bị can.
Và bắt tạm giam 6 bị can để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, đồng thời khởi tố 2 bị can về tội đánh bạc.
Nguyễn Minh Tân sinh năm 1991 là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng Linh Yến Phi.
Có địa chỉ trên đường Trần Quang Diệu, khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu, vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Tân đã thành lập nhiều công ty và chi nhánh công ty nhưng thực tế không hoạt động.
Vào năm 2022, Tân lợi dụng tư cách pháp nhân của công ty Linh Yến Phi đưa ra nhiều thông tin gian dối như cho vay đáo hạn ngân hàng.
Đóng thuế dự án, trả tiền phiếu thu mua tôm để huy động vốn của khách hàng, sau đó chiếm đoạt.
Quá trình khám xét nơi làm việc của Tân, lực lượng công an thu giữ 8 bộ máy tính để bàn.
Hai máy tính xách tay chứa nhiều nội dung liên quan đến hoạt động phạm tội, hai mã tấu, một dao bấm và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua công tác điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chứng minh làm rõ.
Trong quá trình lập, phê duyệt, tổ chức đấu thầu, dự án đầu tư nâng cấp và mua sắm máy móc thiết bị.
Phục vụ nghiên cứu và sản xuất thử nghiệm sản phẩm vi cơ điện tử tại Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao tp Hcm.
Đủ căn cứ xác định hành vi thông đồng giữa cơ quan quản lý nhà nước, chủ đầu tư, nhà thầu tư vấn đấu thầu.
Và nhà thầu cung cấp thiết bị là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ kỹ thuật TST để trúng thầu.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của luật đấu thầu, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 7 bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Ngô Võ Kế Thành, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao Tp Hcm, Hoàng Minh Bá, Giám đốc công ty TST.
Huỳnh Trọng Nghĩa, giám đốc công ty Trường Thịnh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trần Thị Bình Minh, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hồ Chí Minh đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp Hồ Chí Minh.
Phan Tất Thắng, Phó phòng Kinh tế, Sở Khoa học Đầu tư thành phố, Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
phan tất thắng phó phòng kinh tế sở kế hoạch đầu tư tp hcm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng

Định để thu hồi tài sản cho nhà nước. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 38 bị can trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại Công ty Cổ phần Việt Á và các đơn vị liên quan. Liên quan đến
phan tất thắng phó phòng kinh tế sở kế hoạch đầu tư tp hcm vừa hoàn tất cáo trạng truy tố ba mươi tám bị can trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đưa hối lộ nhận hối lộ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ lợi dụng chức vụ
Tương đương hơn 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 5 bị can khác bị cáo buộc nhận hối lộ gồm ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương nhận hối lộ 27 tỷ đồng.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ, nhận hối lộ 350.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 8 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế nhận hối lộ 300.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 6,9 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Huỳnh, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, nguyên thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ hơn 53 tỷ đồng.
Trong đó chuyển cho ông Nguyễn Thanh Long hơn 49 tỷ đồng và sử dụng cá nhân 4 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Nam Liên, vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế nhận hối lộ 100.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 2,3 tỷ đồng.
Trong số những người bị truy tố còn có ông Chu Ngọc Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Nguyễn Văn Trịnh, cựu cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Cơ quan điều tra xác định ông Nguyễn Thanh Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Sau nhiều ngày xét xử các bị cáo trong vụ án tại công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tuyên án về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, ngày 10 tháng 5 năm 2005, Tổng công ty Điện lực Việt Nam quyết định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi hệ thống làm sạch bình ngưng dây chuyền 1 nhà máy điện Phả Lại 1.
Phạm Kim Lâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Khắc Sơn, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại đã không chỉ đạo và thực hiện việc lập, thẩm định, phê duyệt dự án, không lập, thẩm định, phê duyệt thiết kế, không lập, thẩm định, phê duyệt dự toán, quyết định nâng tổng mức đầu tư của dự án từ hơn 67 tỷ đồng lên hơn 101 tỷ đồng, sau đó nâng lên hơn 135 tỷ đồng.
Hành vi vi phạm các quy định trong đấu thầu của các bị cáo gây thiệt hại cho công ty số tiền hơn 26 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Phạm Kim Lâm 6 năm tù, Nguyễn Khắc Sơn 5 năm 6 tháng tù, Lê Văn Ánh, Lê Thế Sơn cùng chịu mức án 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Hữu Sơn 3 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng. Các bị cáo khác thuộc nhiệt điện Phả Lại cũng bị tuyên phạt tội danh trên, gồm Lê Văn Anh, cựu trưởng phòng kế hoạch vật tư và Lê Thế Sơn, cựu kế toán trưởng, cùng bị áp dụng mức án 4 năm 6 tháng tù. Nguyễn Hữu Sơn, cựu phó phòng kế hoạch vật tư nhận 3 năm 6 tháng tù.
hành vi vi phạm các bị cáo phạm kim lâm sáu năm sáu tháng tù nguyễn khắc sơn năm năm sáu tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng

hành vi phạm các bị cáo phạm kim lâm sáu năm sáu tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư
hành vi phạm các bị cáo phạm kim lâm sáu năm sáu tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng
Hàng giả, hàng kém chất lượng, đặc biệt là hàng thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Nhập lậu qua đường biên giới Tây Nam, sau đó chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để kinh doanh.